Với các tình huống, vấn đề mới, phức tạp, nhạy cảm. Giữ vững thế chủ động chiến lược, góp phần thiết thực bảo vệ, xây dựng và phát triển bền vững đất nước. Công an nhân dân thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong điều kiện còn nhiều khó khăn, thách thức rất lớn, góp phần quan trọng để hoàn thành các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên và phục vụ ngày càng tốt hơn yêu cầu chính đáng của nhân dân.
Công tác nắm tình hình, nhất là tình hình từ xa, từ cơ sở đã chủ động và hiệu quả hơn.
Công tác phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn, vô hiệu hóa âm mưu, hoạt động phá hoại.
Của các thế lực thù địch, phản động được triển khai quyết liệt, không để thành lập tổ chức chính trị đối lập trong nước, bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu, sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, không để xảy ra khủng bố, phá hoại, bị động, bất ngờ về mặt chiến lược.
công tác phòng ngừa phát hiện ngăn chặn vô hiệu hóa âm mưu hoạt động vô hiệu hóa âm mưu hoạt động bất ngờ về mặt chiến lược
Chúng ta bài học quý giá, đó là hoạt động của lực lượng công an nhân dân phải luôn đặt dưới sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, phục vụ có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội, đối ngoại của đất nước.
Công an nhân dân tích cực chủ động xây dựng, hoàn thiện thể chế pháp luật, tạo cơ sở pháp lý quan trọng, vững chắc hơn cho các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự và nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt, đã đề xuất Quốc hội thông qua và ban hành nhiều luật quan trọng như Luật Công an Nhân dân, Luật An ninh mạng, Luật Cảnh vệ, Luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam, Luật xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam sửa đổi, Luật cư trú sửa đổi, Luật quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi. Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Công an nhân dân thực sự là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, được thể hiện ở cả hai lĩnh vực công tác, đó là bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng, cương lĩnh, đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, giữ vững ngọn cờ lãnh đạo, cầm quyền của Đảng. Bảo vệ và giữ gìn nhân sự của Đảng, bảo vệ đảng viên và các tổ chức Đảng trong sạch, vững mạnh. Chủ động phát hiện, ngăn chặn các hoạt động thâm nhập, lôi kéo, móc nối, tác động tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, đấu tranh, xử.
Lý nghiêm minh các hành vi tiêu cực, tội phạm tham nhũng theo đúng phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ. Qua đó, đóng góp quan trọng bảo vệ sự đoàn kết thống nhất, danh dự, uy tín và vai trò lãnh đạo toàn diện của Đảng, đồng thời khẳng định chân lý bất di bất dịch đối với lực lượng công an nhân dân là chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Tiếp tục phát huy thành tựu, kinh nghiệm đã đạt được, không ngừng nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức đảng, xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, phát huy vai trò nòng cốt, giữ vững an ninh trật tự để bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự quản lý, điều hành của nhà nước đối với công tác công an.

Hiệu quả của lực lượng công an nhân dân. Chủ động, sáng tạo, kịp thời thể chế hóa, cụ thể hóa và triển khai thực hiện quyết liệt có hiệu quả các chủ trương, chính sách, pháp luật về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng xác định mục tiêu, yêu cầu, chủ đề và khẩu hiệu hành động, đi đôi với việc giao chỉ tiêu cụ thể cho từng đơn vị địa phương nhằm thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ công tác đã đề ra.
Đề cao vai trò gương mẫu, nêu gương của người đứng đầu cấp ủy, đồng thời là thủ trưởng đơn vị.
Đặc biệt coi trọng và phải làm thật tốt, thật nghiêm túc công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trên tất cả các mặt chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, đặc biệt là cán bộ lãnh đạo chỉ huy, toàn diện về bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức, trình độ nghiệp vụ, kỹ năng, năng lực công tác, đáp ứng tốt yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thực sự là thanh bảo kiếm, là chỗ dựa tuyệt đối tin cậy, vững chắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nâng cao hiệu quả công tác nghiên cứu khoa học, dự báo chiến lược, hoàn thiện hệ thống lý luận nghiệp vụ, tăng cường tiềm lực vật chất kỹ thuật của lực lượng công an nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trước mắt và lâu dài.
Chú trọng đầu tư nghiên cứu ứng dụng các thành tựu khoa học kỹ thuật, công nghệ tiên tiến trong các mặt công tác công an, coi đây là một trong những công tác trọng tâm có ý nghĩa đột phá để nâng cao hiệu quả các mặt công tác. Phát huy.

Quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.